Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có văn bản gửi giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, y tế ngành về việc chấn chỉnh công tác quản lý người bệnh nghi ngờ và người nhiễm COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh. Theo
Các cơ sở khám chữa bệnh rà soát công tác tiếp nhận, phân loại người bệnh theo ba nhóm là bệnh nghi ngờ, bệnh có thể, bệnh xác định, thu dung cách ly và quản lý chăm sóc điều trị tại các cơ sở y tế được phân công theo đúng quy định, nghiêm túc quản lý tất cả các người bệnh thuộc cả ba nhóm trường hợp bệnh và kết hợp với chính quyền địa phương và cơ quan công an trên địa bàn để quản lý chặt chẽ người bệnh.